Ủy ban Nhân dân tỉnh Lạng Sơn đã tổ chức lễ trao tặng huân huy chương của nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Cho cán bộ chuyên gia quân tình nguyện Việt Nam đã anh dũng chiến đấu hy sinh vì sự nghiệp giải phóng dân tộc Lào.
thuộc tỉnh lạng sơn giai đoạn một nghìn chín trăm bốn mươi năm một nghìn chín trăm bảy mươi năm
Tại buổi lễ, các đại biểu đã cùng nhau ôn lại những cống hiến, thành tích của các đồng chí quân tình nguyện.
Chuyên gia quân sự Việt Nam nói chung và tỉnh Lạng Sơn nói riêng.
Nhân dịp này, thừa ủy quyền của Chủ tịch nước, Thủ tướng Chính phủ nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Lạng Sơn đã trao và truy tặng huân huy chương cho 73 thân nhân các liệt sĩ.
Các đồng chí nguyên cán bộ chuyên gia quân sự quân tình nguyện Việt Nam tỉnh Lạng Sơn tại Lào.